Hưởng ứng cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam do Bộ Chính trị phát động.
Ngày 5 tháng 9 năm 2014, Bộ Y tế đã ban hành quyết định về kế hoạch triển khai đề án.
Người Việt Nam ưu tiên dùng thuốc Việt Nam giai đoạn 2.
Trong đó có triển khai hoạt động trao danh hiệu ngôi sao thuốc Việt.
Đây là lần thứ hai Bộ Y tế tổ chức lễ trao danh hiệu cao quý này.
Với mục đích ghi nhận và tôn vinh các doanh nghiệp sản xuất thuốc trong nước.
Có nhiều sản phẩm thuốc điều trị hiệu quả, thị trường lớn.
Được người dân tin dùng và các sản phẩm thuốc có nguồn gốc xuất xứ tại Việt Nam.
Mà thực tế đã được sử dụng và chứng minh hiệu quả trong phòng bệnh, chữa bệnh.
Thông qua đó, phát huy vai trò của các doanh nghiệp.
Khơi dậy tinh thần tự hào, tự tôn dân tộc của người dân Việt Nam.
Xây dựng văn hóa sản xuất kinh doanh và sử dụng thuốc sản xuất tại Việt Nam.
Đã có hàng trăm doanh nghiệp và sản phẩm thuốc nộp hồ sơ đăng ký tham gia bình chọn danh hiệu.
Ngôi sao thuốc Việt lần thứ hai.
Hội đồng bình chọn đã lựa chọn được 18 doanh nghiệp và 68 sản phẩm thuốc để trao danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt lần thứ hai. Đây là những doanh nghiệp hàng đầu trong sản xuất dược phẩm ở Việt Nam và những cái sản phẩm, những cái dược phẩm.
Được trao tặng danh hiệu ngôi sao thuốc Việt là những cái dược phẩm có.
Chất lượng cao, có hiệu quả điều trị và đặc biệt là trong 10 năm qua đã tham gia vào quá trình.
Cung cấp cho các cái hệ thống điều trị, tức là các bệnh viện và chăm sóc sức khỏe nhân dân nói chung.
Lễ trao danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt lần thứ hai được tổ chức vào ngày 17 tháng 5 năm Sáng tác của nhạc sĩ Trần Long Ẩn. Kính thưa.
Tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Chương trình được truyền hình trực tiếp trên sóng Đài Truyền hình Việt Nam.
Và các ấn phẩm điện tử nền tảng mạng xã hội của báo.
Tại Danh Y Tuệ Tĩnh, ông Tổ thuốc Nam. Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Trong số 18 doanh nghiệp được bình chọn, công ty dược phẩm Hoa Linh là một trong những doanh nghiệp.
Sản xuất dược phẩm tiêu biểu trên cả nước, đạt danh hiệu ngôi sao thuốc Việt.
Với sản phẩm thuốc ho bổ phế Bảo Thanh, một nhãn hiệu thuốc ho đông dược được tin dùng từ nhiều năm qua.
Đây là lần thứ hai liên tiếp nhãn hiệu thuốc ho bổ phế Bảo Thanh.
Vinh dự được Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược trao tặng danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt.
Một lần nữa cho thấy sự ghi nhận, sự tín nhiệm của các nhà quản lý.
Các chuyên gia, các nhà khoa học đầu ngành trong lĩnh vực y dược dành cho sản phẩm thuốc ho bổ phế Bảo Thanh.
Kế thừa và phát triển từ bài thuốc cổ Phương Xuyên Bối Tỷ Bà Cao.
Ra thêm các vị thuốc dân gian ô mai, vỏ quýt, mật ong.
Thuốc ho bổ phế Bảo Thanh có công dụng không chỉ trị ho, hóa đờm hiệu quả.
Mà còn bổ phế, nâng cao sức khỏe hô hấp.
Sản phẩm được các nhà bào chế Hoa Linh kết hợp hài hòa các kỹ thuật sản xuất thuốc y học cổ truyền.
Với công nghệ bào chế tiên tiến, trong nhà máy sản xuất tự động, hiện đại.
Đạt các tiêu chuẩn thực hành tốt của Tổ chức Y tế Thế giới.
Vì thế, thuốc không chỉ giữ vẹn nguyên những ưu việt đặc thù của một sản phẩm thuốc y học cổ truyền.
Mà còn được sản xuất trên quy mô công nghiệp, tạo ra sản lượng lớn, chất lượng cao, đồng đều, ổn định.
Chính vì thế, mỗi sản phẩm thuốc ho bổ phế Bảo Thanh khi đến với khách hàng đều dành trọn sự tin yêu.
Từ khi ra đời năm 2006 đến nay với gần 20 năm, Bảo Thanh đã đi vào đời sống của nhân dân.
Có mặt trong tủ thuốc thiết yếu của nhiều gia đình người Việt.
Được gọi với cái tên thân thiết, thuốc ho bổ phế của nhân dân.
Với thương hiệu thuốc ho bổ phế Bảo Thanh, chúng tôi cũng thực sự tự hào khi được đóng góp một cách có hiệu quả vào công cuộc hiện đại hóa thuốc y học cổ truyền.
Kế thừa và phát triển y học cổ truyền Việt Nam, một di sản y học quý báu của dân tộc.
Với phương châm kinh doanh, uy tín chất lượng để bền vững, chất lượng sản phẩm luôn đặt lên hàng đầu.
Công ty Dược phẩm Hoa Linh đã không ngừng nghiên cứu, phát triển.
Trong đó có thuốc ho bổ phế Bảo Thanh được đầu tư đồng bộ để có hiệu quả cao, chất lượng tốt.
góp phần to lớn trong sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân